Đại diện Sở Y tế thành phố Đà Nẵng cho biết 28 mẫu xét nghiệm đã có kết quả và đều âm tính với chủng mới của virus corona, trong đó thì 5 trường hợp đã vừa được xuất viện.
Từ ngày 14 tháng 1 đến nay, Sở Y tế Đà Nẵng đã theo dõi 53 trường hợp tại bệnh viện, trong đó 29 trường hợp đã xuất viện, tiến hành lấy mẫu 39 trường hợp để làm xét nghiệm.
Và 28 trên 39 mẫu đã có kết quả đều là âm tính với chủng mới của virus corona.
Để chủ động cho công tác phòng chống dịch bệnh, cùng với việc mua sắm các máy móc thiết bị theo đề nghị của Sở Y tế với tổng kinh phí gần 20 tỷ đồng từ nguồn ngân sách thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã gửi văn bản đến các sở ban ngành đoàn thể, các quận huyện, các trường học cao đẳng và trung học chuyên nghiệp trên địa bàn.
Chủ động sẵn sàng ứng phó với các tình huống phòng chống dịch, hạn chế mức thấp nhất tử vong trong trường hợp xảy ra dịch bệnh.